nhiều sinh vật dù có sống sót sau vụ cháy thì cũng sẽ rất khó khăn để chống trọi với các vết bỏng hay khăn hiếm thức ăn và nước uống

Nếu hôm nay chúng tôi không tới đây thì nó sẽ sút cân từ từ vì không thể di chuyển để kiếm ăn, các vết bỏng có thể bị nhiễm trùng. He would have slowly lost weight. He's not in a position to be able to move to get to fresh green grass. And as you can see, there's not much of it.
Trước đây, nhóm tình nguyện của chị Jenny không khuyến khích người dân cho động vật hoang dã ăn, thế nhưng trước thực trạng hiện nay, họ đang kêu gọi người dân giúp đỡ chúng hết mức có thể.
Cháy rừng quy mô quá lớn, chưa từng có. Tôi cho rằng sau đây, động vật hoang dã sẽ bị suy dinh dưỡng vì không có thức ăn. Thiếu dinh dưỡng có thể khiến chúng không thể sinh sản được.
Theo ước tính mới của Quỹ Động vật Hoang dã Thế giới, đợt cháy rừng nghiêm trọng tại Australia đến nay có thể giết chết hơn 1,25 tỷ động vật.
Cả trực tiếp lẫn gián tiếp, ước tính mới nhất dựa trên tính toán bằng phương pháp đánh giá tác động dài hạn của việc mất đất rừng lên các loài động vật.
Bởi dù vô số động vật đã bị thiêu sống trong trận cháy rừng, những con vật sống sót vẫn có thể bị chết sau đó vì bị thương hoặc thiếu thức ăn nước uống do môi trường sống đã cháy rụi.
À vâng, theo dõi những hình ảnh này thì đối với tôi trong những ngày vừa qua thì nó vô cùng ám ảnh.
Điều này cũng cho thấy được rằng cái việc mà sự cố hỏa hoạn là vô cùng nghiêm trọng.
Và gây ra rất nhiều những hệ lụy sau đó.
Vâng, và con người cũng đã hết sức cố gắng để có thể cứu được những con vật nhiều nhất có thể.
Và những hình ảnh này đã gây xúc động cho những người xem và được chia sẻ rất nhiều trên mạng xã hội.
Vâng, cháy rừng là mối lo ngại thường trực ở Australia bởi vì mùa hè thường khô và nóng.
Thế nhưng mà năm nay thì các đám cháy bùng phát sớm hơn và có sức tàn phá mạnh hơn.
Và theo các chuyên gia thì các đám cháy này bùng phát trong điều kiện thời tiết cực kỳ khô nóng do tác động của biến đổi khí hậu.
Và đây cũng chính là lời cảnh báo dành cho con người, cần phải hành động trước khi quá muộn.
Và đó cũng là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị trong bản tin Thế giới chuyển động hôm nay.